Ngành giáo dục và đào tạo huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đề ra nhiều giải pháp tích cực chống rác thải nhựa, qua đó thay đổi nhận thức.
Hành động của cán bộ, giáo viên, phụ huynh và học sinh trong việc bảo vệ môi trường.
Sử dụng các sản phẩm thân thiện trong cuộc sống, nói không với rác thải nhựa.
Năm học 2019-2020, được sự tuyên truyền của nhà trường, các em học sinh trường tiểu học Phú Điền.
Thay vì bọc sách vở ni lông đã chuyển sang bọc vở bằng giấy, bìa hoặc để nguyên trạng.
Nhà trường cũng khuyến khích giáo viên, học sinh mang bình nước đựng cá nhân.
Thay vì mang các chai nước, ly nhựa dùng một lần, thường xuyên tuyên truyền bảo vệ môi trường, nói không với rác thải nhựa.
Thông qua những buổi tuyên truyền của nhà trường thì bản thân cháu đã nhận thức được những tác hại của túi ni lông và rác thải nhựa. Và.
Thông qua đó thì cháu và các bạn có những hành động bảo vệ môi trường như là hạn chế hoặc là ít hoặc là không sử dụng.
Hoặc ít sử dụng các sản phẩm túi ni lông và sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Và tích cực tham gia vào các hoạt động phòng chống tác hại của nó.
Và đặc biệt là còn tuyên truyền cho những người xung quanh về tác hại của rác thải nhựa túi ni lông.
Để mọi người cùng chung tay đẩy lùi các sản phẩm đó ra khỏi cuộc sống của chúng ta.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền, các chương trình vệ sinh môi trường.
Đảm bảo cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp và đặc biệt là chương trình của ngày thứ bảy xanh.
Để các em có thể thu gom hàm lượng rác thải nhựa từ xung quanh môi trường.
Đến thời điểm này có thể thấy nhận thức về việc hạn chế sử dụng chất thải nhựa trong chính học sinh.
Phụ huynh và cán bộ giáo viên đã được nâng lên rõ rệt.
Việc làm này cần được thực hiện thường xuyên, liên tục bằng những hành động cụ thể.
Để nói không với rác thải nhựa sẽ trở thành thói quen của mỗi cá nhân và lan tỏa trong cộng đồng.
Chứ không chỉ dừng lại ở phong trào.